Một trong những cuộc bầu cử quan trọng của thế giới trong năm 2024 sẽ diễn ra tại Mỹ.
Ngày hôm qua, trong cuộc bầu cử sơ bộ tại bang South Carolina, ông Donald Trump đã giành chiến thắng.
Đánh bại cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley tại bang quê hương của bà.
Và củng cố thêm khả năng được Đảng Cộng hòa đề cử là ứng cử viên tổng thống lần thứ ba liên tiếp.
Trước đó, ông Trump đã giành chiến thắng ở các bang Iowa, New Hampshire, Nevada và quần đảo Virgin.
Chiến thắng mới nhất của ông Trump có thể sẽ làm tăng áp lực lên bà Haley, buộc bà phải rời khỏi cuộc đua.
Bà Haley đã tuyên bố sẽ tiếp tục tham gia cuộc đua cho đến ít nhất là thời điểm diễn ra các cuộc bầu cử sơ bộ vào ngày 5 tháng 3.
Còn được gọi là ngày siêu thứ ba, song không thể làm giảm động lực của ông Trump ở bang quê hương của bà.
Mặc dù đã tổ chức nhiều sự kiện vận động tranh cử hơn và lập luận rằng các cáo trạng chống lại ông Trump.
Sẽ cản bước ông trước đương kim Tổng thống Joe Biden trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào cuối năm nay.